Trong chưa đầy một tháng thực hiện tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý gần 358.000 phương tiện vi phạm giao thông, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trên 23.000 trường hợp và phạt tiền hơn 287 tỷ đồng.
Cũng từ khi triển khai tổng kiểm soát phương tiện, đến nay lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã phát hiện lập biên bản xử lý 18.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 234 lái xe dương tính với ma túy, 64.700 trường hợp vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm.
Ngoài ra, đơn vị này cũng xử lý hàng nghìn vụ vi phạm về tốc độ, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu và chở quá khổ quá tải.